Liên quan tới vụ tai nạn giao thông đường bộ xảy ra trong ngày 18 tháng 1 tại km số 130 440 quốc lộ 6.
Thuộc địa phận xóm Suối Rút, xã Tòng Đậu, huyện Mai Châu, làm ba người tử vong, hai người bị thương.
Công an huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án xâm phạm an toàn giao thông.
Cơ quan chức năng tạm giữ hai đối tượng gồm Nguyễn Đăng Hưng chú tại tỉnh Sơn La.
Là chủ của xe ô tô khách gây ra tai nạn mang biển kiểm soát 26F.
Lái xe Nguyễn Đình Lực, chú tỉnh Hưng Yên.
Bước đầu điều tra xác định xe ô tô gây tai nạn đã hết hạn đăng kiểm từ ngày 14 tháng 1 năm 2023.
Mặc dù biết việc hết hạn, thế nhưng chủ xe Nguyễn Đăng Hưng vẫn giao xe cho Nguyễn Đình Lực điều khiển để vận chuyển hành khách.
Trong quá trình sử dụng, Lực không kiểm tra giấy tờ xe, không kiểm tra tình trạng an toàn kỹ thuật của xe ô tô dẫn đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Hiện Công an tỉnh Hòa Bình chỉ đạo Công an huyện Mai Châu tiếp tục củng cố chứng cứ, phối hợp điều tra giải quyết theo quy định của pháp luật.